Hơn một thế kỷ đã trôi qua, nhưng cuộc cách mạng tháng 10 Nga vẫn đọng lại trong lịch sử nhân loại, là cuộc cách mạng vĩ đại ở thế kỷ 20.
Mang một giá trị nhân văn cao cả, Cách mạng tháng 10 Nga là cuộc cách mạng giải phóng con người.
Cuộc cách mạng lịch sử này đã trở thành một động lực mạnh mẽ, lan tỏa khắp thế giới.
Là niềm cảm hứng cho phong trào giải phóng dân tộc sâu rộng, đấu tranh vì tự do khắp châu Á, châu Phi và Mỹ Latin.
Ngày 6 tháng 11 năm 1917, Cách mạng tháng 10 Nga nổ ra ở Petrograd.
Ngày 7 tháng 11 năm 1917 được ghi vào lịch sử là ngày thắng lợi của cách mạng tháng 10 Nga.
Và với các dân tộc trên thế giới đang bị áp bức ở thời kỳ đó, đó cũng là ngày mà họ nhìn thấy con đường giải phóng cho chính mình.
Cuộc cách mạng xã hội chủ nghĩa tháng 10 vĩ đại là ngày quan trọng nhất trong cuốn biên niên sử các phong trào đấu tranh của giai cấp lao động.
Xã hội loài người từ thời cận đại cho đến cách mạng tháng 10, quần chúng nhân dân lao động ở các nước tư bản chủ nghĩa cũng như các nước dân tộc chủ nghĩa đều đang còn chìm đắm, đau thương dưới ách thống trị, đô hộ, áp bức bóc lột của chủ nghĩa tư bản và chủ nghĩa phong kiến và bị dìm trong đói khổ, ngu dốt, không tìm được lối thoát.
Chính vì điều này mà vai trò của Cách mạng tháng 10 càng to lớn và ý nghĩa của nó càng sâu sắc.
Chủ tịch Hồ Chí Minh đã từng nói.
Giống như mặt trời chói lọi, Cách mạng tháng 10 chiếu.
Sáng khắp năm châu, thức tỉnh hàng triệu, hàng triệu người bị áp bức, bóc lột trên trái đất. Trong lịch sử loài người chưa từng có cuộc cách mạng nào có ý nghĩa to lớn và sâu xa như thế.
Chính sự thức tỉnh này đã là động lực tạo nên sức mạnh cho phong trào giải phóng dân tộc trên khắp châu Á, châu Phi và châu Mỹ Latin, làm tan rã hệ thống thuộc địa của chủ nghĩa đế quốc, giải phóng cho hàng trăm triệu người thoát khỏi xiềng xích nô lệ, được sống trong độc lập, tự do.
Nếu như không có Lenin thì không có cách mạng tháng 10. Ông đồng thời là tác giả của học thuyết cách mạng và sau đó, dựa vào học thuyết này, người ta thực hiện thành công nhiều cuộc cách mạng trên thế giới.
Với thắng lợi của Cách mạng tháng 10, lần đầu tiên trong lịch sử, quyền tự quyết của các dân tộc được thực hiện trên 1/6 hành tinh.
Cách mạng tháng 10 đem lại nhà máy cho công nhân, ruộng đất cho nông dân, hòa bình và hữu nghị cho các dân tộc.
Tự do, hạnh phúc cho mọi người.
Sau thành công của Cách mạng tháng 10 Nga, Nguyễn Ái Quốc mà sau này là Chủ tịch Hồ Chí Minh đã tìm thấy ở đó con đường cứu nước duy nhất đúng cho dân tộc mình.
Đánh giá về vai trò của Cách mạng tháng 10 đối với sự nghiệp cách mạng Việt Nam, Chủ tịch Hồ Chí Minh khẳng định.
Có thể nói rằng, nếu không có cách mạng tháng 10 vĩ đại.
Thì nhân dân Việt Nam không thể hoàn thành được cuộc cách mạng tháng 8 của mình.
Lenin đã truyền cảm hứng cho Hồ Chí Minh để nhận ra rằng cách mạng giải phóng dân tộc Việt Nam muốn thành công phải có sự gắn kết chặt chẽ với phong trào của giai cấp công nhân cộng sản quốc tế.
Và do vậy, chiến thắng của nhân dân Việt Nam trong hai cuộc kháng chiến và công cuộc xây dựng chủ nghĩa xã hội hiện nay đều có liên hệ mật thiết với thành công.
Cách mạng tháng 10 vĩ đại.
Đi theo con đường của cách mạng tháng 10, dân tộc ta từ thân phận nô lệ tiến lên làm chủ đất nước và đã liên tục giành được nhiều thắng lợi to lớn, viết nên những trang sử vàng trói lọi.
Thực tiễn lịch sử dân tộc từ cách mạng tháng 8 thành công đến 30 năm anh dũng chiến đấu, đánh thắng hai đế quốc Pháp và Mỹ.
cùng với những thắng lợi đạt được qua gần ba mươi năm năm đổi mới đã cho thấy cách mạng tháng mười nga thật sự là cuộc cách mạng giải phóng con người